Đốt cỏ rác lâu nay được xem là một thói quen của một số người dân ở các phường xã vùng ven của thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tuy nhiên, một số người dân thiếu ý thức đã gây ra tiềm ẩn về nguy cơ cháy nổ, nhất là trong những ngày cao điểm nắng nóng.
Cách đây ít ngày, chỉ vì việc đốt rác của một hộ dân ở phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa thiếu ý thức.
Đã khiến lửa lan sang cháy dữ dội, thiêu dụi toàn bộ kho xưởng mút xốp gần 1.000 m hai.
Ngoài ra lửa còn cháy lan gây thiệt hại đến 7 hộ dân và một trường mầm non với tổng thiệt hại lên tới hàng tỷ đồng.
Chỉ trong 3 tháng gần đây, tại thành phố Biên Hòa, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tiếp nhận.
Xử lý dập lửa hơn 60 vụ cháy cỏ, chiếm 90% tổng vụ cháy xảy ra trên địa bàn.
Yêu cầu lãnh đạo các phường xã phải tập trung kiểm tra và chịu trách nhiệm về vấn đề này.
Nếu mà để xảy ra cháy do nguyên nhân là do người dân đốt cỏ.
Do người dân.
Đốt rác chẳng hạn, lây lan, gây cháy nổ, gây thiệt hại.
Thì trách nhiệm của chính quyền địa phương, nhất là người đứng đầu.
Phải chịu trách nhiệm chính về vấn đề này đối với thành phố.
Hiện đang là thời cao điểm nắng nóng gay gắt nhất trong năm.
Nên ngoài việc chính quyền cơ sở tăng cường công tác quản lý địa bàn.
Mỗi người dân phải tự nâng cao ý thức trong việc thu gom rác thải.
Bỏ rác đúng quy định và có các biện pháp an toàn trong việc xử lý cỏ khô khu vực gần nhà mình.
Từ đó hạn chế các vụ cháy lớn xuất phát từ việc thiếu ý thức trong đốt rác, cỏ, bừa bãi.